Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có đánh giá cụ thể về tình trạng đê điều tại các địa phương trên cả nước.
Nỗi lo về hệ thống đê xuống cấp là có thực khi mà cả nước còn 230 điểm trọng yếu, nguy cơ lớn mất an toàn.
Trong khi theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cuối năm nay có thể xảy ra nhiều trận lũ lớn bởi theo quy luật, sau hạn hán là mưa lũ lớn.
Toàn quốc hiện có hơn 9.000 km, trong đó hơn 2.700 km đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt.
Năm 2019 đã xảy ra một sự cố đê điều, điển hình là triều cường vượt lịch sử kết hợp với gió mùa đông nam mạnh vào đầu tháng 8 năm 2019 gây nước dâng và sóng cao trên 3 mét.
Làm tràn đỉnh đê biển Tây, tỉnh Cà Mau, mưa lớn tại Tây Nguyên gây lũ ngập lụt trên diện rộng, làm vỡ đê bao Quảng Điền, tỉnh Đắk Lắk.
Đại diện Tổng cục Phòng chống thiên tai cho biết, trên hệ thống đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt còn tồn tại 230 trọng điểm sung yếu.
Km đê còn thiếu cao trình, 683 km đê.
Mặt cắt nhỏ hẹp, 459 cống cũ hư hỏng, 158 km kè hư hỏng, sung yếu.
Nếu các trận mưa cực đoan như trận mưa lớn năm 2008 gây lụt tại thủ đô Hà Nội, mưa lũ lịch sử năm 2015 tại khu vực Đông Bắc.
Năm 2017 tại miền Trung xảy ra ở phía thượng lưu của lưu vực sông Hồng, sông Thái Bình.
Khi các hồ chứa có nhiệm vụ cắt lũ ở thượng nguồn đã sử dụng hết dung tích phòng lũ cho hạ du.
Thì khả năng xảy ra lũ lớn, lũ vượt tần suất thiết kế trên hệ thống sông là rất cao, uy hiếp an toàn đê điều.
Đánh giá về thực trạng đê điều hiện nay, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh.
Hệ thống đê cấp 3 hiện có 230 điểm sung yếu, có nguy cơ mất an toàn đê điều bất cứ lúc nào.